Liên quan đến tình hình Covid-19 tại thành phố Hà Nội, theo thông tin từ Sở Y tế.
Đến 18 h ngày 19 tháng 12, thành phố ghi nhận thêm 1.400 ca bệnh, hơn 53% trong các ca bệnh nhân này.
Được phát hiện trong khu cách ly, tương đương 747 ca, còn lại là F tại cộng đồng 500 ca và vùng phong tỏa 153 ca.
Những ngày gần đây, thành phố liên tục ghi nhận trên 1.000 ca Covid-19 mỗi ngày.
Kỷ lục số ca nhiễm phát hiện trong 24 giờ tại thành phố là 1.440 F vào ngày 17 tháng 12.
Trong chỉ thị tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ cuối năm 2021, đầu năm 2022.
Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh đề nghị kiểm soát chặt chẽ khu vực có nguy cơ cao như bệnh viện.
Cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Tổ covid 19 cộng đồng được giao nhiệm vụ rà soát và lập danh sách người trên 50 tuổi.
Có bệnh lý nền, thai phụ để quản lý và thuyết phục tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước tình hình số ca nhiễm tăng nhanh, Hà Nội cũng sẵn sàng kích hoạt các cơ sở điều trị covid mười chín.
Song song quản lý, chăm sóc f tại nhà.
Hôm qua, khu điều trị Covid-19 quy mô 50 giường tại Bệnh viện Tim Hà Nội vừa đi vào hoạt động.
Dịch Covid-19 Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, tức vùng vàng nguy cơ trung bình.
Nhưng có ba huyện chuyển từ cấp độ 1 vùng xanh lên cấp độ 2.
Quận Hai Bà Trưng chuyển từ cấp độ 1 lên cấp độ 3 vùng cam.
Về cấp xã phường, toàn thành phố có 439 địa phương ở cấp độ 1, giảm 17 địa phương.
Hai địa phương ở cấp độ 2 tăng 5, 25 xã phường ở cấp độ 3 tăng 12 và không có địa bàn nào ở cấp độ 4.
Về tỷ lệ tiêm chủng, số người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Ở Hà Nội là 94.
Người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều là chín mươi bốn.
Tiếp tục thông tin liên quan tới việc cấp thuốc điều trị COVID-19 cho F trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều người thắc mắc đối tượng F0 nào của Hà Nội thuộc diện được cấp thuốc Monupiravir.
Theo quy trình triển khai chương trình sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir có kiểm soát.
Trên cộng đồng cho người mắc COVID-19 thể nhẹ của Sở Y tế Hà Nội.
Đối tượng sử dụng thuốc là f thể nhẹ, phải từ 18 tuổi trở lên.
Có cam kết đồng ý sử dụng Monopiravir bằng văn bản.
Cụ thể, F được tham gia chương trình là người có kết quả xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên.
Hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày, độ tuổi từ 18 trở lên.
Cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Trong trường hợp F điều trị tại nhà có văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền đồng ý cho cách ly tại nhà.
Theo Sở Y tế Hà Nội, quy trình phát thuốc Monopiravir gồm 4 bước.
Bước 1, phân phối thuốc, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa phân phối thuốc Monupiravir.
Cho các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện.
Bước 2, sàng lọc bệnh nhân.
Với trạm y tế cấp xã, cả trạm y tế lưu động lập danh sách bệnh nhân đủ tiêu chuẩn tham gia chương trình.
Thực hiện việc khám sàng lọc, lập hồ sơ bệnh án các trường hợp đồng ý cam kết tham gia chương trình.
Gửi cho trung tâm y tế tuyến huyện.
Với các bệnh nhân cơ sở khám chữa bệnh được phân công tiếp nhận điều trị f.
Thực hiện điều trị cho bệnh nhân theo các quy trình.
Tại sổ tay hướng dẫn chương trình sử dụng thuốc Monupiravir có kiểm soát tại cộng đồng.
Cho người mắc COVID-19 thể nhẹ do Bệnh viện Phổi Trung ương ban hành.
Bước 3, trạm y tế liên hệ với trung tâm y tế huyện.
Lĩnh đủ số lượng thuốc điều trị cho bệnh nhân theo danh sách.
Và cấp cho mỗi bệnh nhân 40 viên Monupiravir 200 mg.
Ngày uống hai lần, mỗi lần 800 mg tương đương 4 viên.
Hàng ngày cơ sở liên hệ với bệnh nhân trực tiếp hoặc qua điện thoại.
Ghi nhận các sự cố bất lợi nếu có trong vòng 14 ngày.
Báo cáo với trung tâm y tế huyện hàng ngày để nhập liệu theo quy định của chương trình.
Bước 4. Các đơn vị, cơ sở điều trị, trung tâm y tế cấp huyện.
Cử cán bộ phụ trách nhập liệu hàng ngày về phần mềm trực tuyến.
Thực hiện báo cáo định kỳ và lưu trữ hồ sơ bệnh án theo quy định.
Trong trường hợp bệnh nhân không dùng hết thuốc hoặc ngừng thuốc vì bất cứ lý do gì.
Thì trả lại thuốc kèm theo phiếu xác nhận trả thuốc.
Ghi rõ số lượng thuốc còn lại và ký tên vào phiếu.
Tiếp tục là những thông tin liên quan tới tình hình Covid-19 tại Hà Nội.
Thời gian gần đây, Hà Nội liên tiếp ghi nhận số ca mắc Covid-19 tăng vọt.
Số lượng F tăng nhanh tại Hà Nội đang dồn áp lực lên các bệnh viện tầng 2.
Trong khi đó, một số F khó liên hệ để được nhận hướng dẫn điều trị tại nhà.
Liên tiếp những ngày gần đây, Hà Nội ghi nhận trên 1.000 ca mắc Covid-19 nhiễm mới mỗi ngày.
Trong đó ngày 18 tháng 12 thậm chí lên tới 1.440 ca.
Số ca cộng đồng cũng ở mức rất cao với 500 đến 600 ca mỗi ngày.
F tăng nhanh dẫn đến tình trạng quá tải nhân lực y tế tuyến cơ sở.
Bà Đỗ Thị Lương, phụ trách trạm y tế phường Yên Sở, quận Hoàng Mai cho biết.
Nhân lực của trạm chỉ có 8 người, trong khi tính từ ngày 16 tháng 11 tới nay.
Số F ghi nhận trên địa bàn phường là hơn 140 ca, cứ một ca F lại có gần chục F1.
Nhân viên y tế phường phải làm việc rất nhiều.
Từ thủ tục hành chính như tiếp nhận lên danh sách, hướng dẫn F1 từ cách ly.
Cho đến tiêm bổ sung mũi vaccine, hướng dẫn theo dõi điều trị.
Mỗi ngày chúng tôi nhận cả nghìn cuộc điện thoại, người dân vì lo lắng sốt ruột.
Nên khi tự test ở nhà dương tính đều báo cho y tế phường, yêu cầu đến test lại.
Không đủ nhân lực để đáp ứng hết.
Không chỉ phường Yên Sở, nhiều phường khác có số lượng F tăng vọt cũng rơi vào tình trạng quá tải.
Khi nhân viên y tế đang phải đảm nhận quá nhiều việc.
Hệ quả là nhiều F được xác định dương tính với covid.
Nhưng phải chờ đợi 2 đến 3 ngày, thậm chí lâu hơn mới được hướng dẫn theo dõi tại nhà.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hường, trưởng đơn vị nguyên điều trị COVID-19 Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn cho biết.
Bệnh viện được Sở Y tế Hà Nội giao 50 giường điều trị bệnh nhân tầng 2 và 250 giường bệnh nhân tầng 3.
Tuy nhiên hiện bệnh viện đã bị quá tải tầng 2, trong khi bệnh nhân tầng 3 lại ít.
Tính đến ngày 16 tháng 12, số bệnh nhân thuộc tầng 2 lên tới gần 80 F, thiếu khoảng 20 đến 30 giường.
Theo bác sĩ Hường.
Nguyên nhân quá tải tầng 2, ngoài số F tăng nhanh còn do quá trình phân luồng bệnh nhân chưa hợp lý ở tuyến cơ sở.
Tâm lý bệnh nhân lo ngại muốn được điều trị ở tuyến cao.
Trong khi nhiều nhân viên y tế báo bệnh viện có F nặng cần chuyển tới tầng 3.
Sau khi tới lại kèm cả bệnh nhân thuộc tầng 1, tầng 2 khiến số giường tầng 3 tăng lên.
Bác sĩ Hường nói và cho rằng tình trạng này có thể khiến cho những bệnh nhân nặng mất cơ hội điều trị do thiếu giường.
Bác sĩ Hoàng Hồ Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Khả năng bệnh viện đáp ứng được 300 bệnh nhân trung bình và nặng với khoảng 100 ca thở máy.
Do số lượng F tăng nhanh nên hiện tại bệnh viện này không tiếp nhận các bệnh nhân F nhẹ.
Mà chỉ tiếp nhận bệnh nhân trung bình có triệu chứng khó thở trở lên đến bệnh nhân nặng.
Hiện có 150 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, trong đó có 20 ca thở máy.
Cũng theo ông Hải, hiện tại chưa đến mức quá tải.
Song với số lượng F tăng nhanh hiện nay, tất cả bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Từ tuyến huyện trở lên phải mở hết công suất, đáp ứng được tối đa 40% bệnh nhân thở máy.
Bài học kinh nghiệm một số tỉnh phía Nam vài tháng trước đã quá tải về cả số lượng máy thở.
Không đủ đáp ứng cho bệnh nhân lẫn không đủ nhân lực vận hành.
Bác sĩ Hải cho rằng tỷ lệ tiêm hai mũi ở mức cao và sắp tới người dân sẽ được tiêm nhắc lại mũi ba.
Nên dù số lượng F tăng nhanh nhưng F nhẹ sẽ nhiều, có thể điều trị tại nhà.
Điều này sẽ giảm được tình trạng quá tải giường ở tầng 2.
Hà Nội cần quản lý F thể nhẹ tại nhà, theo dõi chặt chẽ nếu F chuyển nặng mới chuyển lên tuyến.
Trên, phân tầng đúng từ tuyến cơ sở thì sẽ giảm rất nhiều gánh nặng cho y tế, bác sĩ Hải nhìn nhận.
Trước diễn biến căng thẳng của dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố, Hà Nội xem xét dừng các hoạt.
Động tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động vui chơi, lễ hội, tôn giáo tại các địa.
Phương theo diễn biến dịch, theo nội dung chỉ thị mới ban hành.
Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành chỉ thị tăng cường thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 trong dịp lễ cuối năm 2021, đầu năm 2022.
Chỉ thị nêu rõ, qua hơn 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 NQCP của chính phủ, tình hình dịch bệnh.
Covid-19 trên địa bàn thành phố cơ bản được kiểm soát. Tuy nhiên, một số nơi còn lúng túng.
Thậm chí lơ là chủ quan trong tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt vẫn có cơ sở kinh doanh, một bộ phận người dân chưa chấp hành nghiêm quy định 5K.
Bên cạnh đó, biến chủng mới virus SARS-CoV-2 là Omicron được phát hiện tại Nam Phi đã lan rộng.
Trên phạm vi toàn cầu, nguy cơ xâm nhập là rất lớn khi tần suất các chuyến bay về cảng hàng không.
Quốc tế Nội Bài. Trong bối cảnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các quận huyện.
Thị xã tập trung tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt trong các dịp cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2024.
Và Tết Nguyên đán Nhâm Dần. Cụ thể, các địa phương trên địa bàn cần thường xuyên đánh giá.
Cấp độ dịch, hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người, trong đó thường xuyên đánh giá cấp.
Độ dịch tại địa phương trên quy mô xã phường, thị trấn nhỏ nhất có thể để có thể kịp thời điều.
Chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp. Đáng chú ý, thành phố yêu cầu xem xét dừng các.
Hoạt động tập trung đông người không cần thiết, có hoạt động vui chơi, lễ hội, tôn giáo tại các.
Địa phương theo diễn biến dịch. Căn cứ cấp độ dịch trên địa bàn, khẩn trương ban hành văn bản chỉ.
Đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người, bảo đảm an toàn phòng chống dịch, nhất là.
Trong dịp cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022, Tết Nguyên đán Nhâm Dần, đám tang, đám cưới.
Hướng dẫn tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến để tránh lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Cùng với đó, tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, nhất là giới trẻ.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác, nhưng cũng không hoang mang lo lắng thái quá.